Thưa quý vị, với việc dịch COVID-19 bùng phát trở lại tại một số địa phương trong thời gian gần đây.
Nhiều khách du lịch đã hoãn hủy chương trình du lịch, dịch vụ đã đặt trước và yêu cầu hoàn tiền lại 100%.
Thực tế này tạo ra tác động tiêu cực mới, thậm chí nặng nề và lâu dài hơn cho toàn ngành du lịch nói chung.
Hoạt động du lịch lữ hành trên cả nước một lần nữa bị ngưng trệ.
Các đơn vị lữ hành doanh nghiệp du lịch lại một lần nữa rơi vào cảnh lao đao khó khăn chồng chất khó khăn.
Ngay cả những hãng lữ hành lớn cũng chỉ còn biết hoạt động cầm chừng.
Còn những người làm trong ngành du lịch như các hướng dẫn viên thì cầm chắc cảnh thất nghiệp, mất hoàn toàn thu nhập.
Anh Nguyễn Tiến Luận đã có hơn 15 năm gắn bó với công việc hướng dẫn viên cho các đoàn khách Việt Nam đi du lịch nước ngoài.
Từ khi dịch Covid-19 xuất hiện ở Việt Nam lần đầu tiên, đường bay quốc tế đóng băng.
Anh Tiến Luận được công ty hỗ trợ chuyển sang hướng dẫn viên nội địa. Thời gian đầu cái dịch Covid lần đầu ấy thì bản thân tôi thì cũng đã đăng ký dịch vụ để chạy xe công nghệ để có được cái thu nhập. Thứ nhất là được đi ra.
Ngoài, thứ hai là mình có cái nguồn thu cho mình. Cũng may mắn là sau đó thì du lịch được phục hồi và đặc biệt là du lịch trong nước, nhưng mà cũng chỉ được khoảng chừng chưa đầy 2 tháng. Cái tour đầu tiên của tôi là vào ngày 2 tháng 6 và cái tour cuối cùng gần đây nhất là vào ngày 28 tháng 7 là đã kết thúc.
Sau đó thì hoàn toàn không có một cái tour nào nữa.
Và đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi lại đang phải ở nhà, cho nên là vô cùng khó khăn.
Sau khi Covid lần 1 đã xuất hiện thì chúng tôi đã có cái sự giảm về nhân sự.
Và bắt đầu là từ 30% xuống 50% và tiếp tục nữa đó là 80%.
Cho đến hiện tại như bây giờ thì chúng tôi đã duy trì với cái số lượng nhân sự là 30% tại văn phòng.
Cuối tháng 7 vừa qua, dịch Covid-19 quay trở lại đã xóa sạch nỗ lực hồi phục của ngành du lịch suốt 3 tháng trước đó.
Dịch xuất hiện ở Đà Nẵng rồi lan sang một số địa phương khác, kéo theo làn sóng hủy tour, hủy dịch vụ du lịch.
Và những hướng dẫn viên như anh Tiến Luận cũng không có việc làm.
Thì tôi lại còn có một cái gánh nặng kinh tế rất là lớn nữa, đó là cái nhà này thì 2 năm trước tôi đã phải vay ngân hàng để mua.
Và mỗi một tháng bây giờ thì phải trả lãi và gốc cũng rất là nhiều tiền.
Thu nhập của cả gia đình tôi bây giờ hiện tại chỉ có trông vào mức lương của vợ tôi thôi.
Và mức lương đấy thì hiện tại cũng đang bị giảm rất là nhiều sau dịch Covid này.
Cho nên là thực sự đang rất là khó khăn.
Nguyễn Tiến Long, một hướng dẫn viên du lịch trẻ, yêu xê dịch, cũng đã có 5 năm gắn bó với công việc này.
Đợt dịch Covid-19 trở lại lần hai, từ lần dẫn tour cuối cùng là cuối tháng 7.
Long vẫn đang chật vật tìm công việc phù hợp do thời gian nghỉ ở nhà quá lâu.
Mấy tháng không đi làm cho nên là cái tiền ở trong ngân khố của mình nó cạn kiệt.
Nên thành ra là mình cũng rất là khó khăn trong khoảng thời gian này.
Sau khi mà đi du lịch nội địa được một thời gian, làm du lịch nội địa được một khoảng đâu đó khoảng hơn tháng.
Thì là du lịch quay trở lại.
Tuy nhiên rằng là đợt dịch Covid thứ hai đã đến.
Thì gần một tháng nay thì mình không có việc làm, chủ yếu ở nhà.
Một số lao động trong ngành du lịch đã cố gắng tìm cách xoay sở và ổn định với công việc mới.
Tuy nhiên thì vẫn có những người đang phải chật vật tìm một công việc phù hợp để có thể nuôi sống bản thân và gia đình.
Họ đang rất cần những chính sách hỗ trợ trước mắt và cả trong lâu dài để có thể tiếp tục cầm cự.
Duy trì cuộc sống, chờ đợi một đợt khôi phục mới.
Đồng thời đây cũng là một sự chuẩn bị cần thiết để khi ngành du lịch quay trở lại hoạt động bình thường.
Sẽ không có cảnh thiếu hụt nhân sự xảy ra.
Trước những khó khăn đó, một số đơn vị lữ hành đã chuyển đổi hình thức hoạt động.
Tạo công an việc làm ở lĩnh vực dịch vụ khác cho nhân viên của mình có thu nhập.
Cho đến khi du lịch hoạt động trở lại.
Một số cơ sở lưu trú cũng tạo điều kiện ký các loại giấy tờ để giải quyết cho nhân viên làm hồ sơ để hưởng gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng. Trước đây tôi đi hướng dẫn thì bây giờ không còn nữa, thì tôi sẽ kiêm nhiệm ví dụ như việc là về hành chính của công ty hoặc là đi giao hàng, ship hàng, ship khẩu trang cho công ty, thì tôi cảm thấy tôi còn may mắn hơn hướng dẫn viên khác rất là nhiều.
Tại vì hiện nay theo như thống kê của Tổng cục Du lịch thì tôi thấy là có khoảng 25.000 hướng dẫn viên.
Mà đa phần là hướng dẫn viên tự do thì hầu như là người ta không có việc gì để làm.
Công việc hoàn toàn mới và cũng không liên quan đến du lịch nhiều.
Nhưng mình cũng giữ được một số cái nhân lực mà các bạn ấy có cái kỹ năng chuyển đổi nhanh.
Thứ hai là những công việc mà nó không quá khó.
Công việc ship hàng, buôn bán trực tuyến đã giúp đỡ anh Tứ trang trải những nhu cầu trong cuộc sống.
Công việc mới đầu chỉ nghĩ tạm thời đã dần trở thành công việc chính của anh, nuôi sống anh và gia đình.
Nếu mà cái dịch cứ tiếp diễn như này thì thực sự sẽ càng khó khăn hơn.
Mình sẽ tính đến cái chuyện là mình sẽ phải làm thêm một ngành nghề nữa.
Đi học thêm kiến thức hoặc là đi trau dồi thêm một cái kỹ năng nào đó.
Sau đó phục vụ cho công việc của mình 1-2 năm tới khi mà du lịch quay trở lại.
Thì mình sẽ làm tốt hơn công việc của mình, đem đến những cái trải nghiệm tuyệt vời hơn cho khách hàng của mình.
Cho đến tận bây giờ thì chúng tôi cũng liên tục tham gia các cuộc họp.
Đối với lại bên hiệp hội du lịch, với Tổng cục Du lịch, với Sở Du lịch.
Và chúng tôi cũng có những cái tham vấn về đứng dưới góc độ là một doanh nghiệp tư nhân.
Nhân sự trong du lịch về việc là làm thế nào để các bạn có thể là nhận được cái số tiền mà hỗ trợ của chính phủ.
Đúng quả thực là thời gian qua nó vẫn có những cái hạn chế.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là trong tương lai gần, trong thời gian tới, trong 12 tháng tới.
Tôi cũng mong đợi rằng là chúng ta sẽ có những cái định hướng rất dài hơi về sản phẩm.
Về nhân sự, về chính sách hỗ trợ phải rất là cụ thể.
các doanh nghiệp sản phẩm
Các doanh nghiệp du lịch đã có những đề xuất, đề nghị Tổng cục Du lịch.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có ý kiến với Ngân hàng Nhà nước.
Xem xét gói hỗ trợ tín dụng cho những đơn vị, doanh nghiệp bị ảnh hưởng nghiêm trọng được vay lãi suất ưu đãi.
Đồng thời có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp hoạt động trong ngành du lịch.